Thưa quý vị, Sở Y tế tỉnh Vĩnh Phúc cho biết, đến sáng nay 21 tháng 5, không còn bệnh nhân nào trong vụ ngộ độc thực phẩm.
Tại công ty trách nhiệm hữu hạn Shinwon Ebenezer Việt Nam nằm viện và đã có kết quả kiểm nghiệm thực phẩm của cơ quan chức năng.
Cơ quan chuyên môn tỉnh Vĩnh Phúc đã phát hiện vi khuẩn Bacillus cereus trong mẫu thức ăn là một trong những tác nhân chính gây ngộ độc thực phẩm.
Kết quả này được tổng hợp từ các nhóm được làm xét nghiệm như nguyên liệu thực phẩm, nguồn nước, môi trường, chất thải của bệnh nhân.
Loại vi khuẩn này có hai độc tố chính gây nôn và tiêu chảy.
Kết quả điều tra cho thấy bữa ăn ngày hôm đó trong quá trình chế biến bị thiếu 6 kg giá đỗ nên nhân viên đã mua thêm tại chợ Vĩnh Yên cho đủ số lượng.
Đơn vị đặt rau cung cấp cho bếp ăn có đủ điều kiện an toàn vệ sinh thực phẩm nhưng lại mua rau ở chợ mà không qua nhà cung cấp.
Trước đó, liên quan đến vụ nghi ngộ độc thực phẩm xảy ra sau bữa ăn trưa tại công ty trách nhiệm hữu hạn Shinwon Ebenezer Việt Nam Vĩnh Phúc vào tối 14 tháng 5.
Bộ Y tế đã có văn bản yêu cầu đình chỉ ngay hoạt động bếp ăn tập thể của công ty trách nhiệm hữu hạn Shinwon Ebenezer Việt Nam.
Tổ chức điều tra xác định rõ nguyên nhân vụ việc theo quy định, truy xuất nguồn gốc thực phẩm, lấy mẫu thực phẩm, bệnh phẩm để xét nghiệm tìm nguyên nhân.
Có thể khẳng định nhờ quyết liệt trong giải phóng mặt bằng của cả hệ thống chính trị.
Cùng với việc khẩn trương đưa vào khai thác các mỏ vật liệu.
Nên khối lượng thi công thành phần cao tốc Chí Thanh Vân Phong và Quy Nhơn Chí Thạnh.
Đến thời điểm này đã vượt kế hoạch đề ra.